Hoạt động rất là lớn trên phạm vi nhiều địa bàn, phương thức thủ đoạn của các đối tượng thì rất là tinh vi. Thực hiện chỉ đạo của ban chỉ đạo chuyên án thì ban chuyên án công an tỉnh đã tập trung lực lượng tổ chức xác minh để thu thập tài liệu chứng cứ về hành vi của các đối tượng. Ngày 28 tháng 5 năm 2019, tổ công tác đã bắt quả tang các đối tượng Nguyễn Thanh Tân, Vũ Xuân Ngọc, Nguyễn Lê Minh Hưng đang thực hiện hành vi pha trộn dung môi để tạo thành xăng RON 95 giả trên xe ô tô tại kho của Đinh Chí Dũng ở quận 9, thành phố Hồ Chí.
Theo sự chỉ đạo của Dũng. Lực lượng công an thu giữ hai xe ô tô bồn, hai hệ thống máy bơm và khoảng 147.000 lít dung môi đã pha xăng với chất tạo màu và kích rôn, 250.000 lít dung dịch dạng lỏng cùng nhiều tang vật có liên quan. Ngày hôm sau, tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục bắt quả tang các đối tượng Lê Châu Phước Hưng, Nguyễn Minh Quân và Đường Hoàng Duy đang thực hiện hành vi pha trộn dung môi, chất tạo màu vào xăng trên hai xe ô tô để tạo thành xăng RON 95, xăng E.
Ron 92 giả theo sự chỉ đạo của Nguyễn Ngọc Quan, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hóa chất Tâm Quang. Lực lượng công an thu giữ hai xe ô tô bồn, ba hệ thống máy bơm và nhiều chất màu xanh, màu vàng dạng bột và dạng lỏng.
Khoảng 11 lít dung môi đã pha xăng, chất tạo màu, kích rôn, khoảng 100.000 lít dung môi chưa pha trộn.
Tiếp đó vào tối ngày 30 tháng 5 năm 2019, một tổ công tác khác đã bắt quả tang tàu Gia Thành 7 của công ty trách nhiệm hữu hạn Gia Thành.
Đang bơm hơn 400 mét khối toluen MTBE đã pha trộn với 180 mét khối xăng lên bể chứa xăng A95 của kho xăng Repsol.
Tại quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ, bắt giữ 5 đối tượng, trong đó có Trương Văn Thuận là thuyền trưởng, Ngô Dương Anh Tuấn quản lý.
Và Trần Văn Phước.
Nhân viên. Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Trịnh Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng.
Có trụ sở tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng và Nguyễn Thành Trung, quản lý kho Phú Mỹ Hưng.
Nghe bạn bè nó nói lại là mình mua thêm cái xăng với phụ gia sẽ bán nó có lợi nhuận hơn.
Nên gần đây tôi có thử mua cái xăng 95 của các đầu mối nhập khẩu về.

Thì tôi có đi test thử và bán ra thị trường.
Qua khám xét thì ban chuyên án đã thu được rất nhiều cái tài liệu và tang vật về hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đánh giá về bước đầu kết quả điều tra thì ban chuyên án cho rằng đây là một cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn rất là tinh vi, phạm vi địa bàn rất là rộng.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Nông và nhiều tỉnh thành trên phạm vi cả nước.
Kết quả điều tra và lời khai của các đối tượng từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến nay.
Số tiền các đối tượng sử dụng mua dung môi là trên 3 tỷ đồng.
Trung bình mỗi tháng các đối tượng đưa ra thị trường tiêu thụ trên 6 triệu lít xăng giả.
Hiện nay, Công an tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và công an các địa phương liên quan.
Tiến hành điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Cục Hải quan tỉnh Hà Tĩnh sáng nay cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép 40.000 viên ma túy tổng hợp qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Cụ thể vào hồi 18 h 30 phút tối qua ngày 5 tháng 6.
Tại luồng nhập cảnh khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Xe ô tô biển kiểm soát 29C 41530 do Phan Tất Hưởng sinh năm 1900.
Trú tại xã Nghi Văn, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An điều khiển, làm thủ tục nhập cảnh từ Lào về Việt Nam.
Qua kiểm tra hành lý của hành khách xuất nhập cảnh bằng máy soi chiếu.
Lực lượng chức năng phát hiện trong cabin xe của Hường có nhiều gói ni lông.
Bên trong có chứa 40 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố ba đối tượng có hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Các đối tượng gồm Trịnh Văn Tài, Đinh Hữu Tiến và Trương Văn Tịnh đều trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Trước đó, ông Đặng Quang Đang, chú tỉnh Phú Yên, đến mua nông sản tại khu vực huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Có vay của ba đối tượng gần 200 triệu đồng cùng 5 tấn cà phê nhân và hứa sẽ trả nợ vào cuối tháng 2 năm 2000.
Tuy nhiên đã quá thời gian trả nợ nhưng ông đang khất nợ và bỏ trốn.
Khi biết tin ông Đang đang có mặt tại khu vực huyện Ea Leo, nhóm này lái ô tô biển kiểm soát 48A.
Đi từ tỉnh Đắk Nông đến huyện Ea Leo gặp ông Đang để đòi nợ.
Tại đây, nhóm này đã bắt ông Đang lên xe ô tô rồi trở về huyện Đắk Song để thực hiện việc đòi nợ.
Thì bị công an huyện Ea Leo phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông trạm Crong Búc bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ea Leo tiếp tục mở rộng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng những lỗ hổng.
Trong quản lý, một giao dịch viên bưu điện ở huyện đảo Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang đã chiếm đoạt số tiền trên 1,1 tỷ đồng.
Sáng nay, Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm Phạm Mạnh Thường, sinh năm 1988.
Chú huyện Kiên Hải, nguyên là giao dịch viên Biêu điện Kiên Hải về hành vi tham ô tài sản.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, thường được phân công là giao dịch viên tại bưu điện huyện Kiên Hải.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 và đến ngày 4 tháng 9 năm 2018 với nhiệm vụ thực hiện thu, chi, quyết toán và nộp tiền cho Bưu điện Kiên Hải.
Do thua cá độ bóng đá, Thường đã lợi dụng việc được giao quản lý tài khoản chuyển tiền nhanh.
Trên hệ thống Paypost của Tổng công ty Bưu điện Việt Nam để chuyển tiền khống vào các tài khoản rồi lấy số tiền đó mang trả nợ.
Từ ngày 27 tháng 8 đến hết ngày 3 tháng 9 năm 2018, Thường đã thực hiện nhiều lệnh chuyển tiền khống.
Và nhiều số tài khoản với tổng số tiền là trên 1 tỷ đồng.
Ngoài ra, Thường còn tham ô số tiền hơn 61 triệu đồng là tài chính bưu điện và tiền thu hộ để tiêu xài cá nhân.
Đến thời điểm hiện tại, Thường và gia đình đã nộp khắc phục cho Tổng công ty Bưu điện Việt Nam số tiền 854 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Mạnh Thường 1 năm tù về tội tham ô tài sản, 13 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị can này bồi thường số tiền còn lại.
Trên 250 triệu đồng cho Tổng công ty Bưu điện Việt Nam.
Mặc dù là người của cửa hàng vàng đứng ngay ở cửa ra vào.
Thế nhưng đối tượng Đỗ Văn Lượng, 23 tuổi, quê huyện Thạch Thất vẫn rất liều lĩnh, vờ vào hỏi mua vàng rồi giật ba khay đựng nhẫn bỏ chạy.
Tên cướp ngay lập tức bị bắt giữ.
Công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố Đỗ Văn Lượng để điều tra về tội cướp giật tài sản.
Theo điều tra, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 29 tháng 5.
Chủ cửa hàng vàng bạc ở phố Hàng Bạc của quận Hoàn Kiếm và hai nhân viên bê khay nhẫn vàng ra tủ để bắt đầu trưng bày.
Lượng vờ vào hỏi mua.
Nhân lúc mọi người không để ý, Lượng giật lấy ba khay nhẫn vàng đang xếp chồng lên nhau rồi bỏ chạy.
Người của cửa hàng đứng ngay ở cửa ra vào nên đã bắt giữ được Lượng, giao cho cơ quan công an.
Lực lượng công an xác định ba khay vàng có khoảng 250 chiếc nhẫn, tổng trọng lượng hơn 120.
Trì. Trong khi đó, với hành vi cướp.
Tài sản của người tham gia giao thông, công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã bắt giữ Mạc Văn Thông và Lương Văn Thành cùng chú huyện Thanh Hà.
Hai đối tượng khai nhận thường chở nhau trên chiếc xe máy có gắn biển số giả.
Đi lòng vòng trên các tuyến giao thông vào thời điểm trưa vắng hoặc buổi chiều tối.
Khi thấy nạn nhân nghe gọi điện thoại hoặc để điện thoại, túi xách ở vị trí sơ hở thì áp sát cướp giật.
Cơ quan công an đã thu giữ phương tiện gây án là một xe mô tô nhãn hiệu Yamaha và tang vật vụ án gồm hai điện thoại di động mà các đối tượng đã cướp giật được trong 2 ngày 25 và 28 tháng 5.
Tổng giá trị tài sản là gần 7 triệu đồng.
Hôm nay, cơ quan chức năng huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đang tích cực phối hợp với các địa phương liên quan khắc phục hậu quả, tích cực thống kê thiệt hại để có biện pháp hỗ trợ người dân bị thiệt hại do lốc xoáy gây ra.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng, chiều tối ngày 4 tháng 6, cơn mưa rông kèm theo lốc xoáy đã càn quét qua các địa bàn xã Đường 10, xã Bom Bo và xã Đắc Nhau của huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, gây thiệt hại nặng nề cho các hộ dân.